Ngày 7 tháng 2, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thongloun Sisoulith dẫn đầu đoàn đại biểu Chính phủ Lào tới Việt Nam tham dự và đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 39 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào được tổ chức tại Hà Nội, theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Hai bên sẽ tiến hành kỳ họp lần thứ 39 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào tại Hà Nội nhằm tiếp tục khẳng định ưu tiên trong chính sách đối ngoại là không ngừng phát triển mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào, tăng cường sự tin cậy chính trị giữa hai nước, thống nhất chỉ đạo triển khai các thỏa thuận cấp cao, thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước không ngừng phát triển trong thời gian tới.